Trong khi đó, các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ hầu hết giao động trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam, ở các vùng biển từ Bình Thuận xuống Cà Mau.
Từ Cà Mau cho tới Kiên Giang, khu vực Nam Biển Đông và một loạt các huyện đảo như Trường Sa, Phú Quốc, Thổ Chu.
Côn Đảo đều có mưa rào và rông mạnh về chiều và tối.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, có nắng, gió hướng nam cường độ cấp 4.
Vì thế sóng biển thấp dưới 2 mét. Thời tiết.
Nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.